Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam là đơn vị được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Giao nhiệm vụ quản lý, khai thác 6 hồ chứa nước thủy lợi lớn với tổng dung tích hơn 55 triệu mét khối.
Trong đó có 3 hồ tràn xả lũ và 3 hồ tràn tự do.
Nhờ làm tốt công tác bảo dưỡng và quy chế vận hành điều tiết lũ theo quy chuẩn Việt Nam.
Nên nhiều năm qua, công tác bảo đảm an toàn hồ chứa mùa mưa lũ được đơn vị này triển khai khá tốt.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Trước mùa mưa lũ năm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam.
Đã hoàn tất kiểm tra an toàn kỹ thuật 6 hệ thống hồ chứa.
Đặc biệt là các hệ thống quan trắc thấm, quan trắc chuyển vị, quan trắc lún.
Và chủ động khắc phục sự cố gây nguy cơ mất an toàn, điều tiết lũ hợp lý.
Nói chung là 6 cái hệ thống hồ của công ty hiện giờ đang quản lý thì công ty hoạt động khoảng trên 10 năm.
Nhưng mà nó vẫn chưa xuống cấp gì trầm trọng.
Có nghĩa là vẫn vận hành và đảm bảo.
Tốt trong mùa mưa lũ.
Còn đối với cảnh báo lũ thì mình vận hành theo cái quy trình.
Ví dụ giờ trong quá trình điều tiết mà khi mà mùa mưa bão mà nước mà cái lượng lưu lượng về hồ thì lớn.
Thì chúng ta căn cứ trên cái đó, thì căn cứ trên quy trình này chúng ta sẽ điều tiết.
Và điều tiết đúng quy trình của nó thì trước khi xả lũ thì chúng ta sẽ báo Ủy ban tỉnh là cơ quan cao nhất.
Sở Nông nghiệp và các huyện xã thuộc cái phạm vi mà hồ chúng ta.
Trong 6 hồ chứa nước thủy lợi do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam quản lý.
Thì hồ Suối Vực tại huyện miền núi Sơn Hòa mới được đưa vào sử dụng có dung tích hơn 10,5 triệu mét khối nước.
Đây cũng là hồ chứa từng xảy ra sự cố mất an toàn trong tháng 3 vừa qua vì thiếu kiểm soát chặt chẽ.
Rất may là sự cố không gây thiệt hại về người, nhưng cũng đã làm thất thoát gần 2 triệu mét khối nước.
Do một nhóm người tự ý mở cửa tràn xả lũ. Vụ việc đã được khởi tố vụ án và xử lý một số cán bộ, cá nhân liên quan.
Hiện công tác bảo đảm an toàn kỹ thuật hồ chứa trong mùa mưa lũ tới đây đã được siết chặt và chủ động kiểm soát trong mọi tình huống.
Đảm bảo an toàn cho hàng nghìn hộ dân hai xã Suối Bạc và Sơn Nguyên.
Tỉnh Phú Yên có 43 hồ chứa nước với tổng dung tích hơn 70 triệu mét khối.
Tuy nhiên, do thiếu kinh phí, hầu hết các hồ chứa được xây dựng cách đây hơn 20 năm chậm được đầu tư sửa chữa đồng bộ.
Nên nhiều hạng mục đã xuống cấp, nhất là các hồ có dung tích nhỏ dưới 3 triệu mét khối nước.
Để đảm bảo an toàn hồ đập, mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã ban hành chỉ thị và chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Địa phương tăng cường phối hợp ra soát, kiểm tra công tác quản lý hồ đập, mức độ đảm bảo an toàn kỹ thuật.
An ninh trong vận hành, điều tiết, sử dụng các hồ chứa thủy lợi và hai hồ thủy điện theo đúng quy trình.
Kịp thời xử lý hoàn thành trước mùa mưa lũ sắp tới.